Thuốc ngủ vào, chị Nga và con gái uống xong cốc nước cam đã ngủ mê mệt. Ngay sau đó, Lệ đã mở cốp xe máy của chị Nga, lấy chiếc ví bên trong có 6 triệu đồng, thẻ ATM cùng nhiều giấy tờ tùy thân và tẩu thoát. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ trinh sát đội cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm đấu tranh làm rõ Trần Thị Lệ chính là thủ phạm. Chiều ngày 4 tháng 1, khi đang lang thang tại gần nhà trọ tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, Trần Thị Lệ đã bị tổ công tác công an quận Bắc Từ Liêm bắt giữ.
Theo kết quả điều tra, Lệ đã từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản cùng vào năm 2006.